Doanh nhân nữ Việt Nam luôn nhanh nhạy, nắm bắt thông tin kịp thời, nhạy cảm với thị trường.
Đi trước đón đầu để thiết kế các hoạt động thực sự có hàm lượng trí tuệ.
Tạo nên các dấu ấn quan trọng trên trường quốc tế.
Đó là những nhận định của các đại biểu đã tới tham dự chương trình Bông Hồng Vàng thời hội nhập.
Diễn ra vừa qua tại Hà Nội.
Chương trình do Hội đồng Doanh nhân nữ Việt Nam, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI tổ chức.
Với phương châm hoạt động vì sự phát triển bền vững của cộng đồng doanh nhân nữ Việt Nam.
Thời gian qua, các doanh nhân nữ của Việt Nam đã không ngừng nỗ lực, đổi mới, sáng tạo.
Đưa ra nhiều sáng kiến, thiết kế nhiều chương trình, hoạt động hữu ích.
Đáp ứng được nhu cầu thiết thực của doanh nghiệp do nữ làm chủ.
Trở thành những bông hồng vàng của Việt Nam trong thời kỳ hội nhập.
Cùng với đó, việc phát huy vai trò là tổ chức đầu tiên và lớn nhất của Việt Nam.
Đại diện cho cộng đồng doanh nhân nữ Việt Nam của Hội đồng Doanh nhân nữ Việt Nam 18 năm qua.
Đã góp phần không nhỏ giúp các doanh nhân nữ phát triển năng lực toàn cầu và được cộng đồng quốc tế ghi nhận.
Nhân dịp này, Chủ tịch Hội đồng Doanh nhân nữ Việt Nam bà Nguyễn Thị Tuyết Minh.
Đã được bổ nhiệm giữ chức Chủ tịch Hội nghị Thượng đỉnh Phụ nữ Toàn cầu tại Việt Nam.
Và Việt Nam trở thành một trong số ít quốc gia được bổ nhiệm Chủ tịch Hội nghị Thượng đỉnh Phụ nữ Toàn cầu tại nước sở tại.